Bảo vệ Tổ quốc là một trong những nhiệm vụ quan trọng và thiêng liêng.
Nhận thức được điều đó, những thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự trên cả nước đã sẵn sàng nhận lệnh.
Nguyện góp sức mình tham gia bảo vệ Tổ quốc và háo hức chờ ngày lên đường.
Trong không khí rộn ràng của những ngày đầu xuân năm mới Đinh Dậu cùng với cả nước.
Khắp các địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Nam cũng đang nô nức chuẩn bị sẵn sàng cho ngày hội tòng quân năm hai nghìn.
Hơn 1.300 bạn trẻ của tỉnh Hà Nam đang hăng hái mong chờ ngày lên đường nhập ngũ.
Tất cả họ đều có chung một quyết tâm là cống hiến và làm tròn nghĩa vụ thiêng liêng bảo vệ Tổ quốc.
Cụ Phạm Đình Sinh tại thôn 6 xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã trải qua hai cuộc kháng chiến chống Mỹ và chống Pháp.
Nay chính cụ lại tiếp lửa cho cháu trai, yên tâm lên đường làm tròn nghĩa vụ thiêng liêng với Tổ quốc.
Và luôn hoàn thành xuất sắc trọng trách của anh bộ đội Cụ Hồ.
Trước khi cháu lên đường nhập ngũ.
Thì gọi là thôi và chấp hành kỷ luật quân đội cho nó tốt và để khi hoàn thành nhiệm vụ.
Và đoàn kết từ cán bộ cho đến anh em một lòng, một chí để hoàn thành nhiệm vụ là ông phấn khởi trong gia đình là rất mừng.
Chỉ còn ít ngày nữa thôi là em Sang khoác ba lô lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự của mình.
Sang đang rất phấn chấn, chờ đợi đến ngày nhập ngũ.
Được khoác trên mình một bộ.
Xanh áo lính với ý chí quyết tâm học tập và huấn luyện trở thành một sĩ quan quân đội.

Trong đợt tuyển quân năm nay, tỉnh Hà Nam đã tuyển được hơn 1.300 công dân nhập ngũ.
Nét nổi bật trong công tác tuyển quân ở tỉnh Hà Nam năm nay là việc tuyển chọn, gọi công dân nhập ngũ được siết chặt.
Công tác tuyên truyền phổ biến luật nghĩa vụ quân sự năm.
Sách đối với quân nhân tại ngũ của Bộ Quốc phòng được đẩy mạnh. Một.
Công nhân nhập ngũ được học tập, bồi dưỡng về truyền thống cách mạng.
Truyền thống quân đội và truyền thống quê hương cùng với 406 đồng chí đã học cảm tình Đảng.
Qua nắm tình hình thì hiện nay và kiểm tra của các địa phương thì các địa phương đã hoàn thành.
Việc liên hoan văn hóa nghệ, gặp mặt, tặng quà để chuẩn bị tiễn đưa thanh niên nhập ngũ.

Là sẵn sàng yên tâm nhập ngũ và chúng tôi tin tưởng rằng là ngày 14 tháng 2.
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam sẽ 6 huyện thành phố tổ chức lễ hội quân đã thực sự là ngày hội tòng quân.
Tôi nhận thấy thực hiện nghĩa vụ quân sự là nghĩa vụ và trách nhiệm của mỗi công dân.
Rất vinh dự và tự hào khi được tuyển chọn nhập ngũ bảo vệ Tổ quốc.
Đợt này tôi sẽ phát huy truyền thống của quê hương Hải Nam anh hùng.
Sẽ ra sức học tập, rèn luyện trong môi trường quân đội.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Lên đường nhập ngũ là vinh dự và cũng là trách nhiệm.
Nghĩa vụ của mỗi thanh niên tỉnh Hà Nam.
Tự hào được tiếp bước truyền thống cha anh đi trước.
Chính là động lực thôi thúc các tân binh mới yên tâm, quyết tâm học tập.
Rèn luyện, sẵn sàng khoác ba lô lên đường thực hiện nhiệm vụ thiêng liêng bảo vệ Tổ quốc.